Đội châu Âu đã không đến dự vòng chung kết World Cup lần đầu tiên mà họ đăng cai nên cũng lặng lẽ rút lui.
Năm 1938, thế giới đứng bên bờ vực chiến tranh.
Cả châu Âu nơm nớp trước gót giày của quân phát xít.
Lò lửa chiến tranh đang hầm hập ở khắp nơi.
Đây là kỳ World Cup cuối cùng trước khi đệ nhị thế chiến bùng nổ.
Sau giải đấu này, ngày hội bóng đá thế giới phải đợi tới 12 năm mới được nối lại ở Brazil.
Một trong những địa điểm hiếm hoi không phải chịu đựng hậu quả khốc liệt của cuộc chiến.
World Cup 1938 là giải đấu kỳ lạ.
Cuba góp mặt ở một vòng chung kết.
Lần đầu tiên cũng là lần cuối cùng cho đến tận bây giờ.
Khi cả 6 đối thủ của họ ở Bắc, Trung và Nam Mỹ đều lần lượt rút tên.
Đội tuyển Áo sau khi vượt qua vòng loại đã phải rút lui vì nước này đã bị Đức Quốc xã xâm lược.
FIFA phải mời đội Anh thế chỗ, nhưng họ tiếp tục từ chối.
Tại Tây Ban Nha, cuộc nội chiến đã bùng phát.
Khiến đội tuyển nước này cùng số phận với Áo.
Điều này khiến cho số lượng tham gia giải đấu giảm xuống còn 15 đội.
Vòng chung kết World Cup 1938 là sự kiện thể thao quốc tế lớn cuối cùng trước khi chiến tranh nổ ra một năm sau đó.
paris vẫn bình yên thơm mộng
Paris vẫn bình yên thơ mộng.
Ngay trong đêm trước của một cuộc chiến tàn khốc nhất trong lịch sử.
Những năm cuối thập niên 30, khi mà bưu chính là phương tiện liên lạc duy nhất.
Người ta đón nhận sự động viên của thân nhân qua những cánh thư.
Các cầu thủ Italia dạo chơi và tận hưởng bầu không khí hòa bình hiếm hoi.
Ngay tại kinh đô ánh sáng, bên bờ vực cuộc chiến.

với tham vọng vô địch
Indonesia vẫn là thuộc địa của Hà Lan với tên gọi là Đông Ấn.
Trước chiến tranh thế giới thứ hai, Đông Ấn Hà Lan phát triển mạnh.

Đây là nơi sản xuất ra hầu hết nguồn canh kina và hồ tiêu của thế giới.
Hơn 1/3 sản lượng cao su, 1/4 sản lượng dừa.
Và 1/5 nguồn cung cấp trà, đường, cà phê và dầu cọ cho toàn cầu.
Dù kinh tế rất phát triển, nhưng trình độ thể thao nói chung và bóng đá nói riêng của Đông Ấn, Hà Lan.
Chẳng là gì so với mặt bằng chung của cả thế giới.
Nó chủ yếu là thú tiêu khiển hay giải trí đơn thuần của người da trắng Hà Lan.
Và tất nhiên, cơ hội để họ lọt vào vòng chung kết một kỳ World Cup là con số 0.
Tuy nhiên, đối thủ của Đông Ấn Hà Lan tại World Cup 1938 là Nhật Bản lại xin bất ngờ rút vì vướng bận chiến tranh với Trung Quốc.
Không muốn mang tiếng là quá dễ dãi, FIFA.
Gấp rút bổ sung thêm một trận vòng loại cho Đông Ấn Hà Lan, buộc họ phải đá play-off với Mỹ.
Nhưng thật trớ trêu, đội tuyển xứ cờ hoa ở thời điểm ấy lại có cái quyền tự ái của một cường quốc bóng đá.
Dù gì đi nữa, Hoa Kỳ đã có mặt ở hai kỳ World Cup trước, trong đó một lần vào tới tận bán kết.
Không muốn bị mang tiếng là được vào vòng chung kết World Cup bằng cửa sau nhờ ân huệ của FIFA.
Mỹ từ chối đá play-off.
Thế là dù muốn hay không, Liên đoàn bóng đá thế giới khi đó đành chấp nhận sự góp mặt của Đông Ấn Hà Lan ở World Cup 1998.
Năm đó tôi mới 10 tuổi, gần như chẳng ai quan tâm đến một sự kiện trọng đại như thế đối với bóng đá Indonesia. Zaman Belanda kan saya dilatih waktu di.
Thời điểm ấy, thông tin cũng hầu như không có, nên quá trình thi đấu của đội tuyển hoàn toàn không được biết đến ở.

Đông Ấn Hà Lan đến Pháp bằng tàu thủy.
Sau gần một tháng lênh đênh trên biển.
Đây là đội hình kỳ quặc nhất World Cup.
Có tới 9 cầu thủ là sinh viên, chưa từng một lần khoác áo đội tuyển bao giờ.
Đặc biệt, thủ quân của đội bóng là Asmas.

Đội hình chính tham dự.
World Cup năm đó gồm 4 cầu thủ châu Âu nhưng đều sinh ra ở Indonesia.
5 người bản địa đến từ đảo Java và Sumatra.

trong đó có đội trưởng asmat navi và hai cầu thủ cách hoa

Bisa jadi. Chủ trương tuyển chọn người khi đó là hạn chế cầu thủ bản địa và trong thi đấu sử dụng quốc kỳ Hà Lan. Kiprah timnas Indonesia saat itu pun diakui oleh dunia internasional.
World Cup 1938 thi đấu theo thể thức loại trực tiếp.
Đông Ấn Hà Lan gặp Hungary của huyền thoại Ferenc Puskás.
Đại diện đến từ Đông Nam Á đã chơi rất cố gắng, nhưng sự hồn nhiên và sự chênh lệch về trình độ là điều hiển nhiên.
Đông ấn Hà Lan thua đậm tới 0-6 và chính thức chia tay ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
Song các thành viên trong đội không mấy muộn lòng, bởi đội thắng họ sau đó đã trở thành á quân World Cup.
Còn chính họ trở thành những người Đông Nam Á đầu tiên được hít thở bầu không khí của sân chơi bóng đá lớn nhất thế giới.
Chỉ với một lần đặt chân tới ngày hội World Cup.
Đông Ấn Hà Lan trước đây, tức Indonesia ngày nay.
vẫn giữ ba kỷ lượng của hội bóng đá lớn nhất thế giới
Là đội duy nhất của khu vực từng dự World Cup.
Đội bóng có số lần thi đấu ít nhất tại vòng chung kết giải vô địch thế giới.
Vỏn vẹn một trận và là quốc gia có số bàn thắng ít nhất tại World Cup khi chẳng ghi được bàn nào.
Thế nhưng chỉ chừng đó thôi cũng đủ để nền bóng đá Indonesia hãnh diện với cả Đông Nam Á.